Theo Jerusalem Post, vào ngày 28 tháng 2, Mỹ và các quốc gia châu Âu tiếp tục hợp tác với Nga.
Trong các cuộc đàm phán để khôi phục thỏa thuận hạt nhân Iran JCPOA ở Viên Áo.
Ngay cả khi họ trừng phạt Moscow về hành động quân sự ở Ukraine.
Theo đó, các cuộc đàm phán với Iran vẫn tiếp tục bất chấp việc các nước phương Tây tham gia đàm phán.
Đã loại bỏ Nga khỏi hệ thống ngân hàng SWIFT một ngày trước đó.
Trong khi đó, vào ngày 28 tháng 2, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Iran Saeed Khatibzadeh kêu gọi các nước phương Tây.
Tham gia đàm phán nhằm khôi phục thỏa thuận hạt nhân ký năm 2015 cần đưa ra quyết định chính trị.
Để giải quyết ba vấn đề còn tồn tại trong bối cảnh các cuộc đàm phán ở Viên, Áo bước sang giai đoạn quan trọng.
Phát biểu tại họp báo hàng tuần, ông Khatibzadeh nêu rõ các vấn đề còn tồn tại bao gồm.
Mức độ rút lại các lệnh trừng phạt đối với Iran, việc đảm bảo Mỹ sẽ không rút khỏi thỏa thuận.
Một lần nữa.
Và vấn đề thực hiện cam kết hạt nhân của Iran.